Một cái chỗ dựa để chúng ta có thể đẩy nhanh cái việc nâng tầm của chúng ta về đổi mới sáng tạo.
Đặc biệt là đổi mới sáng tạo mang tính chất đột phá.
Có nghĩa là tạo ra những cái sản phẩm mới, dịch vụ mới.
Một hội thảo chuyên ngành công nghiệp hỗ trợ và phát triển cho các nhà cung cấp trong nước 2020.
Vừa được tổ chức tại khu công nghệ cao tp hcm.
Lần đầu tiên tổ chức kết nối, tìm kiếm nhà cung ứng tại Việt Nam.
Nhà đầu tư hy vọng trong 2 năm tới sẽ thu hút khoảng 180 đến 200 doanh nghiệp Việt trở thành nhà cung ứng cho TTI.
Nâng tỷ lệ nội địa hóa với những công nghệ mới nhất.
Các sản phẩm của TTI tại Việt Nam dự kiến lên 60% trong năm 2020 và đạt 80% vào năm 2021.
Và giá trị xuất khẩu đạt 4,5 tỷ usd vào thị trường EU và Hoa Kỳ.
Hiện nay, chúng tôi có nhà máy tại Bình Dương sản xuất dụng cụ điện, phụ kiện, dụng cụ cầm tay, thiết bị điện dùng ngoài trời và tự chăm sóc sàn xe.
Có khoảng 38% nhà cung ứng nội địa tham gia vào chuỗi giá trị sản phẩm của TTI Việt Nam.
Theo kế hoạch, tháng 10 năm nay, TTI sẽ triển khai dự án xây dựng một nhà máy và một trung tâm nghiên cứu tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Hy vọng trong 2 năm tới sẽ thu hút khoảng 180 đến 200 doanh nghiệp Việt Nam.
Trở thành nhà cung ứng cho TTI, nâng tỷ lệ nội địa hóa các sản phẩm của TTI tại Việt Nam lên 60% trong năm 2020 và đạt 80% vào năm 2021.
Còn đây là buổi phát động cuộc thi Ý tưởng khởi nghiệp CIC 2019 tổ chức tại khu công nghệ phần mềm Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Với chủ đề Xây ý tưởng, khởi tương lai.
Cuộc thi nhằm mục đích thúc đẩy tinh thần đổi mới, sáng tạo và khởi nghiệp trong cộng đồng sinh viên, giảng viên các trường đại học.
Tìm kiếm các dự án công nghệ có tiềm năng để phát triển ý tưởng khởi nghiệp.
Đối với các cái doanh nghiệp hiện tại là họ rất cần những người mà có tư duy khởi nghiệp mà về đổi mới sáng tạo ở trong doanh nghiệp.
Và cái đó là cái nguồn lực rất là hữu ích, rất là giá trị cho một cái doanh nghiệp nếu mà họ có được cái nguồn lực mà có một nhân sự mà có tư duy về đổi mới sáng tạo trong doanh nghiệp của họ.
Chương trình này là sẽ giúp cho các bạn sinh viên có được kỹ năng và kiến thức đó để có thể là góp phần vô trong các cái doanh nghiệp và khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và của quốc gia nói chung.
Với vị trí là một trong ba mỏ neo quan trọng, cùng với khu đô thị mới Thủ Thiêm và khu công nghệ cao quận 9 của khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Đại học Quốc gia Tp Hcm chủ trương đến năm 2020 sẽ xây dựng khu công nghệ phần mềm trở thành hệ sinh thái khởi nghiệp.
Sáng tạo. ITB sẽ là nơi trí tuệ được ươm mầm, nơi mà những start-up tăng trưởng nhanh được gây dựng và là nơi mà những sản phẩm công nghệ cao được ra đời, vươn tầm quốc tế.
Truyền thống năng động sáng tạo và truyền thống cách mạng. Cái năng lực về nghiên cứu ứng dụng công nghệ đó là tài nguyên.
Cơ sở 80 đại học cao đẳng, hàng chục viện nghiên cứu đây, đó là cái tài nguyên mà chúng ta có được, phải phát huy cái này. Đôi khi không chú ý đầy đủ cái này.
Đôi khi mình nói về đất, mình nói về tiền, mình nói về người, nhưng mà cái năng lực nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ là một tài nguyên phải tích lũy.
Đặt mục tiêu đạt vị trí xứng đáng trên bản đồ các thành phố thông minh, sáng tạo của thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh nỗ lực hình thành môi trường để doanh nghiệp thực sự trở thành động lực của đô thị sáng tạo.
Đồng thời sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác cải cách hành chính, bảo đảm một môi trường kinh doanh thông thoáng, một khung pháp lý minh bạch.
Sẵn sàng đáp ứng.
Hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Những định hướng có tính đột phá của thành phố đang được thực hiện, hy vọng sẽ mang đến những thành công.
Khu đô thị sáng tạo Đông sớm được hình thành, thực sự là hạt nhân thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, không chỉ của thành phố mà cho cả khu vực.
Thưa quý vị, tiếp theo chương trình.
Như thường lệ sẽ là một công nghệ thông minh.
Giới thiệu công nghệ ứng dụng ngân hàng di động cho doanh nghiệp.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo